Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật.
Đối với hai cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cụ thể, tại quyết định số 1347 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức.
Xóa tư cách chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đối với ông Nguyễn Văn Đọc.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 1000 số 1001 ngày 5 tháng 10 năm 2023 của Ban Bí thư.
Tại quyết định số 1348 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức.
Xóa tư cách chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đối với ông Nguyễn Đức Long.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 1000.
QDNSTVK ngày 5 tháng 10 năm 2023 của Ban Bí thư.
Trước đó, thì Ban Bí thư đã quyết định thi hành kỷ luật cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với ông Nguyễn Văn Đọc và ông Nguyễn Đức Long.